Liên quan đến vụ cháy lớn xảy ra vào trưa ngày 11 tháng 11 tại khu vực trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết nguyên nhân là do chập điện từ biển quảng cáo.
Vào khoảng 10 h 30 phút trưa ngày 11 tháng 11, người dân phát hiện lửa phát ra từ biển quảng cáo của căn nhà số 229 Lê Hồng Phong, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lúc này mọi người đã sử dụng bình chữa cháy múc nước dập lửa.
Tuy nhiên do biển quảng cáo làm bằng vật liệu dễ cháy và ở vị trí cao nên việc chữa cháy không hiệu quả.
Sau khi nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Đắk Lắk đã điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành khống chế đám cháy.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế và không lây lan. Vụ hỏa hoạn làm cháy hoàn toàn hai căn nhà số 220.